Thủ tục kiểm tra chuyên ngành hàng hóa xuất nhập khẩu cho đến nay vẫn còn phức tạp do văn bản hướng dẫn của các bộ ngành chậm được cải cách rút gọn đã và đang khiến cho không ít doanh nghiệp gặp khó, chi phí hoạt động xuất nhập khẩu gia tăng.
Một mặt hàng khá thông dụng với cuộc sống của người dân, đó là sữa chua uống lên men nhập khẩu.
Để đến được tay người tiêu dùng, mặt hàng này phải gánh hai loại giấy tờ. Một là chứng từ kiểm tra chất lượng, hai là chứng từ kiểm tra kiểm dịch động vật.
Để có được hai loại giấy tờ trên, chai sữa chua uống lên men phải gõ cửa ở hai cơ quan quản lý nhà nước, đó là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Y tế.
Cũng như vậy, mặt hàng tươi sống nhập khẩu cũng phải qua ba bộ, đó là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Y tế và Bộ Công Thương, gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Về mặt hàng tươi sống thì về phía hải quan cũng nên tạo điều kiện và giảm thiểu bớt những thủ tục như hiện tại để đảm bảo cho chất lượng hàng hóa được tốt hơn.
Thực ra thì đã có kiến nghị rồi nhưng mà vẫn chưa có một câu trả lời nào cả, mà càng ngày càng thấy phức tạp hơn.
Cục Hải quan Hà Nội cho biết.
Luôn tạo mọi điều kiện để thông quan cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu một cách nhanh nhất. Nhưng vấn đề là phải làm thủ tục với các bộ ngành. Khi.

Nhưng cái vướng mắc đầu tiên rất lớn đó là cái vướng mắc đó là các giấy phép của bộ ngành ấy, nó chồng chéo nhau, nhiều nơi chồng chéo nhau và gọi là bỏ được giấy phép nọ thì lại sinh ra cái giấy phép kia. Thế cho nên là đối với hải quan các thủ tục thì càng ngày càng dần cố gắng là đồng bộ hóa này, đơn giản hóa này và thời gian thì rất là nhanh chóng.
Thế nhưng mà cũng nên là phải các bộ ngành có các cái giấy phép mà chuyên ngành đấy thì cái nào bỏ được cũng nên bỏ.
Cho dù chính phủ đã ban hành nghị quyết 19 yêu cầu các bộ phải đơn giản hóa thủ tục, rút ngắn thời gian kiểm tra.
Nhưng cho đến nay, thủ tục kiểm tra chuyên ngành vẫn đang gây khó khăn cho nhiều doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Hiện có tới 414 văn bản pháp luật quy định về kiểm tra chuyên ngành.
Những thủ tục này đã làm cho doanh nghiệp mất khách hàng, mất cơ hội kinh doanh và ảnh hưởng xấu đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.